Với mục đích mang đến nụ cười và diện mạo mới cho các bệnh nhân mang dị tật sứt môi, hở hàm ếch, thừa ngón hay thừa sụn.
Tổ chức Operation Smile và Bệnh viện Việt Nam Cuba đã phối hợp tổ chức thường niên.
Chương trình phẫu thuật nụ cười nhân đạo tại khu vực phía Bắc.
Nhằm hỗ trợ cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu vùng xa.
Có con mắc các dị tật bẩm sinh vùng hàm mặt được phẫu thuật miễn phí.
Hôm nay tại Hà Nội, chương trình phẫu thuật nụ cười nhân đạo tháng 4 đã chính thức được bắt đầu.
Đợt phẫu thuật của tháng 4 này tại Bệnh viện Việt Nam Cuba tiếp nhận khoảng hơn 100 bộ hồ sơ đăng ký được làm phẫu thuật từ khu vực phía Bắc.
Các bệnh nhân khi hoàn thành xong hồ sơ đăng ký sẽ được các bác sĩ khám sàng lọc dị tật.
Kiểm tra tình trạng sức khỏe và chỉ định thời gian phẫu thuật tùy theo tình trạng của mỗi bệnh nhân.
Tất cả các ca phẫu thuật sẽ được thực hiện miễn phí cho bệnh nhân.
Ngoài ra, bệnh nhân sẽ được hỗ trợ một phần đi lại và ăn uống trong thời gian lưu viện.
Thời gian phẫu thuật trong lần tổ chức này dự kiến là từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 4.
Mọi trường hợp gia đình và bệnh nhân muốn được tư vấn và đăng ký phẫu thuật trong lần phẫu thuật tiếp theo.
Có thể liên lạc trực tiếp với Operation Smile Việt Nam qua các số điện thoại văn phòng tại Hà Nội.
hai mươi bốn ba nghìn chín trăm ba mươi sáu năm nghìn bốn trăm hai mươi sáu trong giờ hành chính hoặc đường dây nóng chín mươi bốn trăm tám mươi tám năm nghìn năm trăm năm mươi năm